Thưa quý vị, bão số 8 đã tan, nhưng trong ngày hôm nay mưa vẫn tiếp diễn tại các tỉnh miền Bắc nước ta.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to nên nguy cơ xảy ra sạt lở đất vẫn được cảnh báo có khả năng xảy ra tại các tỉnh vùng núi.
Thời điểm sáng sớm này khi quý vị đi làm, trời còn mưa và lạnh với mức nhiệt từ 19 cho tới 21 độ.
Bởi vậy hãy mặc trang phục đủ ấm và chuẩn bị các vật dụng che mưa cần thiết để đảm bảo sức khỏe.
Cho đến hết buổi sáng nay thì mưa vẫn còn duy trì, thế nhưng từ trưa chiều trở đi thì mưa sẽ giảm.
Thời tiết tạnh ráo nhưng chủ yếu vẫn là nhiều mây, nhiệt độ cao nhất ngày tăng lên mức 23 đến 26 độ, trời vẫn se lạnh.
Lui xuống Bắc Trung Bộ, sau mấy ngày mưa liên tiếp do ảnh hưởng của bão thì người dân khu vực sẽ được hưởng một ngày thời tiết tạnh ráo hơn đôi chút.
Khi mưa tạm giảm cùng mức nhiệt cao nhất trong ngày là từ 24 cho đến 27 độ.
Tuy nhiên từ đêm nay, mưa lớn sẽ quay trở lại và lan rộng hơn trên khu vực.
Bởi vậy quý vị hãy tranh thủ khoảng thời gian tạnh ráo ít ỏi để dọn dẹp nhà cửa và khắc phục hậu quả sau bão.

hẹn gặp lại